Với chủ đề đội viên học sinh thành phố chung tay bảo vệ môi trường, sáng nay 16 tháng 2.
Đại diện lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ 170 gương thiếu nhi tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 1,4 triệu trẻ em thành phố nhân dịp đầu năm mới Xuân Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Buổi gặp gỡ diễn ra trong không khí sôi nổi với nhiều ý kiến của các em thiếu nhi tập trung.
Ở một số vấn đề như không xả rác bừa bãi, phát triển dự án sử dụng túi giấy thay thế túi ni lông.
Nhằm bảo vệ môi trường, giải quyết tình trạng xe buýt đưa đón khách trước cổng trường vào giờ tan học.
Nhân rộng mô hình thư viện thông minh tại nhiều quận huyện.
Qua đó, lãnh đạo thành phố đánh giá cao ý kiến của các em, tự hào về thế hệ tuổi trẻ có suy nghĩ lớn.
Nhằm mong muốn phát triển thành phố ngày càng lớn mạnh.
Tuy nhiên, đề nghị các em cần phối hợp với nhà trường vận động không xả rác.
Hạn chế sử dụng thiết bị điện tử, thay vào đó là thực hành thực tế nhiều hơn.
Các sở ngành đẩy mạnh vấn đề văn hóa đọc, tạo điều kiện cho các em có không gian giao lưu, trao đổi.
Giải quyết tình trạng giao thông, đảm bảo an toàn thực phẩm tại trường học.
Chương trình đã tạo cơ hội cho lãnh đạo thành phố gần gũi hơn với các em thiếu nhi.
Góp phần nắm bắt tình hình, nguyện vọng và nhu cầu của thiếu nhi thành phố để kịp thời giải quyết.